Thưa quý vị, trong tiến trình lịch sử của Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Giai đoạn phát triển mặt trận Việt Minh là một trong những mốc son lịch sử của dân tộc.
Mặt trận Việt Minh luôn dương cao ngọn cờ và tập hợp đoàn kết hết thảy các tầng lớp nhân dân.
Không phân biệt tôn giáo hay xu hướng chính trị để thực hiện cho được mục tiêu cao nhất, đó là giải phóng dân tộc.
Tiểu mục Ngày này năm xưa ngày hôm nay mời quý vị cùng nhìn lại chặng đường 10 năm từ năm 1941 đến năm 1951.
Chặng đường lịch sử mà mặt trận Việt Minh đã đóng góp cho cách mạng Việt Nam.
Để hoàn thành nhiệm vụ giải phóng dân tộc, theo đề nghị của lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc.
Hội nghị Trung ương Đảng lần thứ 8 khóa 1 đã quyết định thành lập Mặt trận Việt Nam Độc lập Đồng minh, gọi tắt là Việt Minh.
Ngày 25 tháng 10 năm 1941, Việt Minh công bố tuyên ngôn, chương trình và điều lệ, nêu rõ.
Muốn cách mạng giải phóng dân tộc thắng lợi, Việt Minh phải liên hiệp hết thảy các tầng lớp nhân dân.
Không phân biệt dân tộc, tôn giáo, đảng phái, xu hướng chính trị, giai cấp.
Tất cả đoàn kết lại để đánh đuổi Pháp, Nhật, giành quyền độc lập cho xứ sở.
Đồng thời phải hết sức giúp đỡ Ai Lao và Cao Miên để cùng thành lập Đông Dương độc lập đồng minh.
Ngày 19 tháng 5 là ngày kết thúc hội nghị đấy, cũng là ngày thành lập Mặt trận Việt Minh.
Là lực lượng, là tổ chức mặt trận để đoàn kết rộng rãi các giai cấp, các tầng lớp trong xã hội.
Để hướng theo cái mục tiêu giành độc lập cho dân tộc.
Thế và các cái tổ chức đoàn thể của mặt trận Việt Minh ấy, đó là các tổ chức cứu quốc.
Cùng với việc công bố tuyên ngôn, điều lệ, Mặt trận Việt Minh cũng xác định cụ thể chương trình cứu nước.
Cụ thể là cốt thực hiện hai điều mà toàn thể đồng bào mong ước.
Đó là làm cho nước Việt Nam được hoàn toàn độc lập và làm cho dân Việt Nam được sung sướng tự do.
Chương trình Việt Minh cũng chỉ rõ sau khi giành độc lập sẽ thành lập chính phủ nhân dân của nước Việt Nam mới.
Chính phủ ấy do quốc dân bầu ra và thi hành các chính sách mang lại quyền lợi cho dân.
Làm cho đồng bào được tự do, hạnh phúc.